Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa bắt quả tăng đối tượng Nguyễn Hoàng Hôn sinh năm 1989.
trú tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang, giả danh trung tá công an.
Đang nhận tiền của một người dân để làm thủ tục tranh chấp đất đai.
Hôn khai nhận vào khoảng cuối tháng 9 qua mối quan hệ cá nhân.
Hôn gặp một người đàn ông ở phường 7 thành phố Vị Thanh và xưng là phó trưởng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hậu Giang.
Hứa giúp người này làm các thủ tục liên quan đến tranh chấp đất đai với giá là 60 triệu đồng.
Đến ngày 27 tháng 10, Hôn yêu cầu người này đưa trước 5 triệu đồng tại một quán cà phê thì bị bắt quả tang.
Với thủ đoạn tương tự, đối tượng đã nhận 2 triệu đồng của một người phụ nữ ở thành phố Vị Thanh.
Để giúp làm thủ tục ly hôn vào tháng 9 năm 2021, nhưng sau khi nhận tiền thì không thực hiện.